Trong hai ngày 13 và 14 tháng 6 tại thành phố Thái Nguyên, Hội thảo báo đảng các tỉnh Trung du miền núi phía Bắc lần thứ 21 với chủ đề.
Báo Đảng địa phương tuyên truyền về xây dựng Đảng trong giai đoạn hiện nay đã được báo Thái Nguyên đăng cai tổ chức với nhiều nội dung quan trọng, thiết thực và ý nghĩa.
Hơn 20 tham luận tham gia hội thảo đều khẳng định vai trò đặc biệt quan trọng của việc tuyên truyền về xây dựng Đảng trên báo Đảng.
Đồng thời làm rõ vấn đề tuyên truyền về xây dựng Đảng trong giai đoạn hiện nay sao cho trúng, hấp dẫn, thuyết phục.
Theo đó, báo Đảng cần bám sát chủ đề tuyên truyền trong giai đoạn hiện nay là nhiệm vụ trọng tâm về xây dựng Đảng mà nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng đã đề ra.
Chuẩn bị tuyên truyền thật tốt về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội lần thứ 13 của Đảng, các nội dung yêu cầu về xây dựng Đảng của cấp ủy địa phương.
Coi trọng việc phát hiện, biểu dương các nhân tố mới, điển hình tiên tiến, nêu gương người tốt, việc tốt.